Việc kích cầu du lịch nội địa là yếu tố quan trọng, hiện là thời điểm vàng để vực dậy một ngành kinh tế mũi nhọn.
Đây là nhận định của nhiều chuyên gia tại hội nghị giới thiệu thời điểm vàng để khám phá du lịch Việt Nam diễn ra mới đây tại Thanh Hóa.
Trước bối cảnh đất nước dần trở lại bình thường, Tổng cục Du lịch nhận thấy đây là thời điểm vàng để phá băng.
Vì vậy, các hiệp hội, doanh nghiệp, hãng hàng không, vận tải du lịch cùng hợp tác kích cầu để khôi phục du lịch nội địa.
Với mục tiêu người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, ngành du lịch nội địa sẽ tiếp tục cần quảng bá các điểm đến.
Sản phẩm du lịch hấp dẫn, mở cửa lại du lịch và sẵn sàng đón tiếp khách, bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Xây dựng triển khai các gói kích cầu du lịch, nhận diện nhu cầu, hành vi tiêu dùng của khách du lịch Việt Nam.
Thời kỳ sau giãn cách xã hội, cũng như tìm kiếm những giải pháp kích cầu du lịch hiệu quả.
Trong khuôn khổ hội nghị, các địa phương cũng đã công bố chương trình kích cầu du lịch triển khai trong thời gian tới.